Vì việc này ảnh hưởng đến hàng chục triệu dân. Tôi ủng hộ việc cấm xe máy. Cái này nên làm từ lâu rồi. Nên cấm xe máy ô tô chạy xăng và đẩy nhanh xe máy ô tô chạy điện. Việc cấm xe máy là đúng đắn về chủ trương phát triển quốc gia.
Tuy nhiên, cần có phương án hỗ trợ người dân trong quá trình chuyển đổi.
Nên làm càng nhanh càng tốt để chỉnh trang đô thị, tạo thói quen sử dụng phương tiện công cộng.
Tôi ủng hộ việc cấm xe máy ở các thành phố lớn nhằm giảm ô nhiễm, giao thông lộn xộn.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Muốn hạn chế xe máy hay phương tiện cá nhân đạt hiệu quả.
Thì giao thông công cộng phải đồng bộ và hoàn chỉnh, hệ thông phố thoáng để người dân di chuyển.
Đây là vấn đề đáng quan tâm và cần nghiên cứu một cách kỹ lưỡng.
Tránh trường hợp quyết định được ban hành rồi lại phải thay đổi sửa chữa, khiến người dân dối thêm.
Chuyện hạn chế di chuyển bằng xe máy ảnh hưởng lớn đến nhu cầu đi lại của người dân.
Nên phải tính toán kỹ, không được vội vàng.
Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng đặt câu hỏi.
Bên cạnh việc hạn chế xe máy.
Có hạn chế phương tiện ô tô cá nhân hay không?
Cấm xe máy thì đa số người lao động đi làm bằng gì?
Tôi nghĩ nên tập trung tuyên truyền ý thức người dân tham gia giao thông tốt hơn.
Đối với người nghèo, xe máy là phương kế sinh sống hàng ngày.
Vậy nhà nước phải giải quyết sao đây?
Dù có cấm phương tiện nào thì cũng tồn tại ủn tắc giao thông.
Vì cơ bản ý thức của người tham gia giao thông cần thay đổi.
Hãy phát triển thật tốt giao thông công cộng.
Hạn chế xe cơ giới và mở rộng đường.
Rồi sau đó sẽ hạn chế phương tiện cá nhân.
Đa phần cư dân mạng khẳng định.
Tính đúng đắn khi hạn chế phương tiện công cộng.
Tuy nhiên, nếu chỉ hạn chế riêng xe máy.
Thì sẽ không hợp lý, thiếu tính nhân văn.
Bởi đi xe máy là những người khó khăn.
Chưa kể xe máy vẫn phù hợp với các tuyến đường nhỏ hẹp.
Nhiều ngõ ngách ở các thành phố.
Như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, cần tính toán nhiều mặt.
Không chỉ hạn chế xe máy.
Trong khi hạ tầng công cộng vẫn dậm chân tại chỗ.
Xe buýt bao năm qua vẫn chất lượng kém.
BRT èo uột chưa đủ thuyết phục.
Thay đổi thói quen sử dụng phương tiện công cộng của người dân.
Cư dân mạng mong rằng.
Các công trình giao thông công cộng sớm đồng bộ.
Và hoàn chỉnh, hẻ thông phố thoáng.
Để người dân có thể dần dần thay đổi thói quen sử dụng phương tiện giao thông.
Bạn nghĩ sao về lộ trình hạn chế xe máy?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình.
Trên fanpage truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.